Trong thời gian gần đây, ngành dâu tằm tơ của tỉnh Lâm Đồng đã phát triển nhanh về diện tích, sản lượng kén tằm tơ lụa, góp phần giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho nhiều hộ nông dân.
Để ngành dâu tằm tơ của địa phương phát triển hiệu quả và bền vững, tỉnh Lâm Đồng đã phê duyệt đề án phát triển bền vững ngành dâu tằm tơ tỉnh Lâm Đồng giai đoạn
Theo đó, Lâm Đồng đặt mục tiêu đến năm 2023, diện tích trồng dâu tằm toàn tỉnh đạt 10.000 hectare, trong đó giống sản xuất trong nước đạt ít nhất 30%, sản lượng kén tằm đạt 14.500 tấn, sản lượng tơ tằm đạt 1.900 tấn một năm.
Đặc biệt, hình thành ít nhất 3 liên kết liên huyện về tổ chức sản xuất dâu tằm gắn với tiêu thụ sản phẩm kén tằm, tơ lụa, phát triển làng nghề trồng dâu nuôi tằm, ươm tơ dệt lụa gắn với du lịch.
Được biết tỉnh Lâm Đồng hiện có gần 7.000 hectare dâu.
Chiếm 67% diện tích dâu cả nước, có 14 hộ trồng dâu nuôi tằm, sản lượng kén đạt gần 9 tấn một năm, sản lượng tơ đạt gần 1.200 tấn.
Sản phẩm tơ lụa của Lâm Đồng được xuất khẩu sang các thị trường Nhật Bản, Mỹ, Ấn Độ, Thái Lan và các nước châu Âu.